Mưa rào và rông chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi.
Trong khi đó, khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Mưa rông rải rác chỉ xuất hiện trong đêm nay.
Ngày mai mưa giảm xuống còn vài nơi, tầm nhìn xa tăng lên 10 km.
Và sau đây là thông tin dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.